Trong hiện tượng ADE hiếm gặp này, các kháng thể dưới mức tối ưu có thể giúp một số virus bám vào và xâm nhập vào các tế bào, làm cho tình trạng bệnh trở nên trầm trọng hơn.
Để giải đáp câu hỏi trên, trong nghiên cứu mới này, các nhà khoa học đã so sánh sức mạnh và nồng độ của các kháng thể chống lại HCoV và SARS-CoV-2.
Trong huyết thanh của chính bệnh nhân mắc COVID-19 đã phục hồi và trong 3 mẫu huyết thanh thu thập từ trước khi bùng phát đại dịch COVID-19.
Các nhà khoa học đã áp dụng một kỹ thuật đặc biệt.
Có thể đo được riêng rẽ hai yếu tố ái lực liên kết giữa kháng thể và kháng nguyên và nồng độ kháng thể.
Kết quả cho thấy cả chín mẫu huyết thanh đều chứa một lượng tương đối các kháng thể có ái lực cao đối với virus SARS-CoV-2.
Ngược lại, các huyết thanh thu thập từ thời kỳ trước đại dịch không chứa kháng thể có ái lực cao đủ để chống lại SARS-CoV-2.
Cả 12 huyết thanh đều chứa lượng thấp các kháng thể ái lực cao chống lại hai HCoV phổ biến, là dấu hiệu cho thấy những người này từng nhiễm HCoV.
Các thí nghiệm khác cũng cho thấy những kháng thể này không liên kết với SARS-CoV-2.
Các nhà nghiên cứu cho biết, các kết quả cho thấy không có phản ứng chéo của các kháng thể chống lại các SCoV-2 thông thường và SARS-CoV-2.
Do đó, phản ứng chéo kháng thể giữa các dòng virus corona không có tác dụng bảo vệ cơ thể.
Sau khi COVID-19 lây lan mạnh trong cộng đồng, các biến chứng hậu COVID-19 trở thành vấn đề được nhiều người dân quan tâm.
Nắm bắt được nỗi lo này, thị trường đang nở rộ các loại thuốc, thực phẩm chức năng.
Được quảng cáo có khả năng bổ phổi, thanh lọc phổi, nhưng chúng lại được bán với giá trên trời.
Trước thực trạng này, chuyên gia y tế nói gì? Mời quý vị cùng theo dõi.
Gõ cụm từ thuốc bổ phổi lên thanh tìm kiếm của các nền tảng mạng xã hội và trang thương mại điện tử.
Có thể dễ dàng tìm thấy các bài viết quảng cáo thuốc bổ phổi được xách tay từ nước ngoài.
Điểm chung của các loại thuốc này là đều được quảng cáo với chức năng bổ phổi.
Loại bỏ cặn bã tích tụ, làm sạch phổi, phòng chống hậu Covid-19.
Một trong những sản phẩm được quảng cáo nhiều nhất là thuốc bổ phổi của Nhật Bản có dạng bột.
Theo khảo sát, một hộp thuốc 16 gói có giá trên dưới 600.000 đồng.
Theo hướng dẫn sử dụng, một người trưởng thành cần uống hai gói mỗi ngày.
Trước vấn đề này, bác sĩ Phạm Văn Phúc, Phó trưởng khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương khẳng định.
Không có loại thuốc nào có thể làm sạch phổi.
Theo chuyên gia này, các loại thực phẩm chức năng này có chứa một số vitamin tổng hợp.
Như vitamin C, B12, D có tác dụng hồi phục phần nào niêm mạc phổi, hỗ trợ bổ sung cho quá trình hồi phục.
Còn về khả năng đào thải độc tố làm sạch phổi như quảng cáo là chắc chắn không có.
Bác sĩ Phúc phân tích những triệu chứng kéo dài của Covid-19 đa phần sẽ tự khỏi, nhưng sẽ mất thời gian.
Điều quan trọng là người bệnh không quá lo lắng.
Với những triệu chứng sau khi khỏi Covid-19 gây khó chịu và ảnh hưởng đến sinh hoạt như ho kéo dài.
Mất ngủ, mệt mỏi, người dân nên đi khám để được hướng dẫn.
Điều trị từ bác sĩ.
Với những bệnh nhân không có vấn đề gì thì không nên quan tâm quá nhiều.
Chỉ cần kiểm tra sức khỏe định kỳ và giữ tâm lý thoải mái.
Bác sĩ Phúc nhấn mạnh, không nên bổ sung quá nhiều các thuốc với tâm lý phòng hậu COVID-19.
Đặc biệt với các vitamin tổng hợp.
Những bệnh nhân nào có chỉ định thì mới nên sử dụng.
Cần biết rằng, trong thức ăn hàng ngày đã cơ bản cung cấp đầy đủ các vitamin cần thiết.
Và đây cũng là nguồn cung cấp vitamin tốt nhất.
Việc lạm dụng các vitamin tổng hợp có thể dẫn đến.
Tình trạng dư thừa và ảnh hưởng đến sức khỏe.
Cũng theo chuyên gia này, để hồi phục sức khỏe của phổi sau khi khỏi Covid-19.
Phương pháp tốt nhất là các bài tập thở và vận động thể lực phù hợp với từng giai đoạn một.
Vừa qua, chính phủ Hàn Quốc đã quyết định dỡ bỏ hoàn toàn các biện pháp giãn cách phòng dịch COVID-19.
Từ ngày 18 tháng 4, trừ quy định bắt buộc đeo khẩu trang cả trong nhà và ngoài trời.
Tại Seoul, Thủ tướng Hàn Quốc Kim Bok-yum cho biết.
Quyết định trên được đưa ra tại cuộc họp của Ủy ban phòng chống tai nạn.
và Quản lý An toàn Trung ương sáng ngày 15 tháng 4.
Theo đó, Hàn Quốc sẽ dỡ bỏ tất cả các quy định về giãn cách xã hội phòng dịch COVID-19 hiện còn đang áp đặt.
Như vậy, các hạn chế đang áp dụng hiện nay như giới hạn giờ kinh doanh của các nhà hàng.
Quán cà phê đến 24 giờ, tụ tập riêng tư tối đa 10 người, sự kiện ngoài trời tối đa 299 người sẽ được xóa bỏ.
Việc ăn uống tại các rạp chiếu phim, phòng biểu diễn sẽ được cho phép.
Thông tin cho biết, riêng quy định đeo khẩu trang sẽ vẫn được áp đặt.
Và chính phủ sẽ xem xét để đưa ra quyết định sau 2 tuần triển khai quy định mới.
Với quyết định mới trên, Hàn Quốc đã chính thức quay trở lại với cuộc sống thường nhật.
Kết thúc 757 ngày thực hiện các biện pháp giãn cách vì đại dịch Covid-19.
Hàn Quốc bắt đầu áp đặt các biện pháp giãn cách xã hội từ ngày 22 tháng 3 năm 2021.
Về cơ bản, Hàn Quốc đã kiểm soát được sự lây lan của đại dịch COVID-19.
Nhiều biện pháp nới lỏng phòng chống dịch cũng đã được áp dụng.
Cuộc sống của người dân đã có thể quay trở lại với cuộc sống bình thường.
Nhưng bên cạnh đó, chính phủ nước này vẫn nghiêm ngặt về quy định bắt buộc đeo khẩu trang.
Cả trong lẫn ngoài trời.
Đây vẫn là một trong những cách bảo vệ hiệu quả để người dân tự bảo vệ sức khỏe bản thân.
Và phòng tránh tối đa nguy cơ lây nhiễm virus SARS-CoV-2.
Mải tập trung phong tỏa để phòng COVID-19, dường như Thượng Hải đã quên mất đối tượng nguy cơ cao nhất.
Người lớn tuổi.
Theo tờ South China Morning Post ngày 15 tháng 4, trong bối cảnh Thượng Hải phong tỏa nghiêm ngặt.
Do dịch COVID-19, nhiều người lớn tuổi rơi vào tình trạng thiếu thức ăn, thuốc men trầm trọng.
Ngày 22 tháng 3, sau khi khu nhà bị phong tỏa vì một ca COVID-19, vợ chồng ông Yang Weimin,
Tuổi và 59 tuổi, những người không sống cùng con cháu chỉ có đủ thức ăn từ 3 đến 5 ngày.
Giống như nhiều người dân Thượng Hải, những người lớn tuổi không tích trữ thức ăn cho vài tuần.
Hoặc vài tháng vì họ biết rằng họ có thể đi mua bất cứ khi nào họ muốn.
Chính vì thế họ hoàn toàn bị động.
Trước các lệnh phong tỏa kéo dài nhiều ngày. Nói với South China Morning Post, ông Giang cho biết.
Tôi bị đột quỵ và các bác sĩ nói rằng tôi cần ăn đủ chất đạm mỗi ngày để cơ thể hoạt động tốt.
Tuy nhiên, ông và vợ đã phải thay đổi chế độ ăn uống của họ.
Từ uống một ngày một cốc sữa mỗi ngày sang uống cách ngày kể từ ngày thứ ba sau lệnh phong tỏa.
Ông cho biết lượng thực phẩm của mình đang giảm dần mà không biết khi nào cuộc sống mới trở lại bình thường.
Ông nói, nếu việc khóa cửa kéo dài từ một tuần đến 10 ngày, chúng tôi vẫn có thể xoay sở được.
Nhưng đã hơn 20 ngày và chúng tôi đã không uống sữa trong nhiều ngày.
Người con gái 28 tuổi của ông Giang đã bị cách ly trong một khu nhà khác và không thể đến thăm họ hoặc mang theo đồ tiếp tế.
Cặp vợ chồng già cũng không thể sử dụng điện thoại thông minh.
Ông Giang cận thị rất nặng, còn vợ ông phải phẫu thuật võng mạc.
Cách duy nhất để họ có được nguồn cung cấp là chờ chính phủ phân phát thực phẩm và các nhu yếu phẩm khác.
Những trường hợp vợ chồng như ông Giang rất phổ biến ở Thượng Hải.
Một trong những thành phố có tỷ lệ dân số già cao.
Trung Quốc. Theo thống kê dân số của Thượng Hải năm 2019, số người từ 60 tuổi trở lên ở thành phố này khoảng 5,815 triệu người.
Điều này có nghĩa là cứ ba người thì có một người là người cao tuổi.
Số người cao tuổi sống một mình ở trong số đó lên tới 317.400 người.
Đây cũng là nhóm người có nguy cơ cao ở thành phố.
Trước tình cảnh này, nhiều người trẻ đã lập kế hoạch giúp đỡ những người lớn tuổi trong khu nhà của họ.
Mua thực phẩm, những tình nguyện viên sẽ mua thức ăn.
Thông qua các kênh cá nhân và phân phối lại cho những người đang cần.
Ngoài thực phẩm, nguồn cung y tế ở Thượng Hải cũng đang thiếu hụt.
Việc đến bệnh viện khám bệnh là điều gần như không thể.
Theo nhóm tình nguyện viên dự án hỗ trợ y tế khẩn cấp ở Thượng Hải.
Họ đã nhận được 1.686 đơn xin hỗ trợ, bao gồm việc xin hỗ trợ thuốc điều trị bệnh mãn tính.
Hóa trị thường xuyên, lọc máu và thuốc chữa bệnh tâm thần.
Đa số bệnh nhân yêu cầu là người cao tuổi.
Thưa quý vị và các bạn.
Có thể thấy đại dịch COVID-19 vẫn còn diễn biến khá phức tạp.
Khi liên tục virus SARS-CoV-2 có những biến thể mới.
Chủng Omicron đang là chủng ghi nhận có nhiều ca mắc nhất hiện nay.
Có đặc điểm dễ lây lan và có tốc độ lây nhanh chóng.
Vì vậy chúng ta không được chủ quan.
Hãy luôn tuân thủ những biện pháp bảo vệ sức khỏe bản thân ở nơi công cộng.
Như giữ khoảng cách, xịt khuẩn và đeo khẩu trang.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin Covid của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.